Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác, theo báo cáo của Bộ Y tế, ngày 15 tháng 12 ghi nhận 283 ca tử vong, nhiều nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh, sau đó là các tỉnh thành phố An Giang, Bình Dương, Đồng Nai, Tiền Giang, Cần Thơ.
Đây là ngày có nhiều ca tử vong do COVID-19 nhất tính từ đầu tháng 10 đến nay.
Số ca tử vong đã liên tục tăng cao kể từ giữa tháng 11 đến nay. Trung bình tuần qua mỗi ngày ghi nhận 241 ca tử vong.
Trong khi tuần đầu tiên của tháng 12 là 202 ca một ngày và các tuần của tháng 11 đều dưới 200 ca.
Trước thực trạng đa số bệnh nhân tử vong đều trong nhóm từ 50 tuổi trở lên, có bệnh nền và chưa tiêm vaccine.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đề nghị các địa phương tập trung rà soát nhóm nguy cơ cao.
Này tiến hành tiêm mũi vaccine bổ sung, tiêm đủ liều và có thể tiêm tại nhà cho người dân không có đủ điều kiện đi lại để tránh bỏ sót mũi tiêm.
Cho đến nay, Bộ Y tế cũng đã điều động Bệnh viện E hỗ trợ Tây Ninh, Bệnh viện Bạch Mai hỗ trợ An Giang.
Bệnh viện Việt Đức và Phụ sản Trung ương hỗ trợ Bà Rịa Vũng Tàu.
Tuy nhiên, quy mô các đoàn hỗ trợ còn nhỏ hơn so với giai đoạn tháng 8, tháng 9 vừa qua.
Mười chín ở mức 4 con số và gần một nửa trong số đó được phát hiện ngoài cộng đồng.
Chính quyền các cấp vẫn đang quyết liệt triển khai các giải pháp để phòng chống dịch nhằm đảm bảo an toàn sức khỏe cho người dân.
Tuy nhiên, như đã nhiều lần đề cập, phòng bệnh hơn chữa bệnh cùng với các biện pháp phòng chống của chính quyền địa phương.
Thì ý thức của người dân vẫn là một liều vaccine vô cùng quan trọng để đẩy lùi dịch bệnh.
Nhưng thật đáng buồn là bên cạnh những người dân chấp hành nghiêm chỉnh các quy định phòng chống dịch.
Thì vẫn còn tồn tại một số, thậm chí là nhiều cơ sở kinh doanh dịch vụ hoạt động chui bất chấp lệnh cấm của cơ quan chức năng.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Giờ 45 phút tại phố Triều Khúc, mặc dù đã quá giờ quy định mở cửa của thành phố.
Nhưng những cơ sở kinh doanh này vẫn đón khách, thậm chí còn chưa đảm bảo các quy tắc phòng chống dịch.
Đặc biệt, dọc con phố này, 3 đến 4 nhóm nhân viên của một quán karaoke vẫn ngang nhiên đứng hai bên đường.
Karaoke là loại hình hoạt động kinh doanh dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm COVID-19 rất cao.
Thế nhưng những cơ sở hoạt động như thế này vẫn lén lút bất chấp quy định cấm của cơ quan chức năng. Lực lượng công an và cán bộ chuyên môn.
đặc biệt dọc con phố triều quốc mặc dù đã quá giờ quy định mở cửa một thành phố
nhưng những cơ sở hoạt động kinh doanh dịch vụ này vẫn đón khách thậm chí còn chưa đón khách thậm chí còn chưa lén lút bất chấp quy định cấm của cơ quan chức năng